Văn phòng Chính phủ vừa có văn bản truyền đạt ý kiến chỉ đạo của Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam.
Về thực hiện một số nhiệm vụ vận hành cổng dịch vụ công quốc gia.
Phó Thủ tướng yêu cầu các bộ địa phương triển khai các nhiệm vụ để trong quý 2 năm 2020.
Có thể cung cấp dịch vụ công trực tuyến liên thông đăng ký khai sinh, đăng ký thường trú.
Và cấp thẻ bảo hiểm y tế trên cổng dịch vụ công quốc gia, thời hạn hoàn thành trong quý 2 năm 2020.